Trong vụ án buôn lậu vàng do Nguyễn Thị Minh Phụng, Nguyễn Thị Kim Phương cầm đầu.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng tạm giữ cả trăm thỏi vàng, trị giá hàng trăm tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 24 bị can trong đường dây buôn lậu 6.150 kg vàng 4 số.
trị giá hơn 8.400 tỷ đồng từ Campuchia về Việt Nam.
Hai đường dây buôn lậu vàng này do Nguyễn Thị Minh Phụng, 43 tuổi, quê Bình Định và Nguyễn Thị Kim Phượng, 39 tuổi, ở Tây Ninh cầm đầu.
Ngoài làm rõ hành vi của các bị can, cơ quan công tố cũng liệt kê việc tạm giữ số lượng vàng thỏi khủng liên quan đến vụ án.
Theo viện kiểm sát, khi khám xét hai phương tiện vận chuyển của nhóm nhân viên Nguyễn Thị Minh Phụng.
Ngay khi vừa giao nhận vàng, lực lượng chức năng đã tạm giữ tổng cộng 63 thỏi vàng, có tổng khối lượng gần 63 kg.
Giám định cho thấy hàm lượng vàng trung bình là.
99,99%. Tiếp đó, khi khám xét tại nơi ở của bị can Văn Chí Hùng, cơ quan chức năng tạm giữ 13 thỏi vàng cùng hàm lượng.
99,99%. Cơ quan công tố xác định tổng giá trị của những thỏi vàng trên là.
Hơn 101 tỷ đồng. Liên quan đến nhóm của Nguyễn Thị Thúy Hằng và Nguyễn Thị Kim Phượng, cơ quan chức năng đã tạm giữ 13 thỏi vàng.
Một số vàng miếng, vàng trang sức các loại ở tiệm vàng Kim Oanh Hằng.
Ba thỏi vàng này có hàm lượng 99,99%, được xác định có giá trị là hơn 21,6 tỷ đồng.
Với 9 miếng vàng, Hằng khai cắt từ hai thỏi vàng mua của Nguyễn Thị Kim Phượng cũng có hàm lượng trung bình là 99.
Ngoài ra còn có 22 miếng vàng, 45 nhẫn vàng.
Có hàm lượng 99,99%.
Đối với 7 thỏi vàng tạm giữ khi khám xét nơi ở của Huỳnh Minh Khánh.
Chủ tiệm vàng Khánh Kim Loan, cơ quan chức năng xác định.
Tổng khối lượng là gần 6 kg, hàm lượng trung bình cũng 99,99%.
Cơ quan công an còn tạm giữ 8 thỏi vàng có tổng trọng lượng gần 8 kg.
Khi khám xét nơi ở của Nguyễn Thị Minh, chủ tiệm vàng Kim Hiền Bình Minh.
Liên quan đến vụ án buôn lậu do hai bị can Phụng và Phượng cầm đầu.
Viện kiểm sát cáo buộc, từ tháng 8 đến tháng 9 năm 2022.
Đường dây của Phụng đã buôn lậu tổng khối lượng 4.830 kg vàng thỏi, trị giá hơn.
6.644 tỷ đồng từ Campuchia về Việt Nam, hưởng lợi hơn 17 tỷ đồng.
Cũng trong khoảng thời gian từ tháng 7 tới tháng 9 năm 2023.
Phượng móc nối Nguyễn Thị Ngọc Giàu và lôi kéo 5 người khác tham gia buôn lậu 1.320 kg vàng thỏi.
Trị giá 1.817 tỷ đồng từ Campuchia về Việt Nam, hưởng lợi hơn 6,8 tỷ đồng.
Buôn lậu và hưởng lợi với số tiền lớn.
Xong khi bị bắt, điều tra, Nguyễn Thị Kim Phụng mới nộp 120 triệu đồng.
Nguyễn Thị Kim Phượng 360 triệu đồng.
Tổng số tiền các bị can trong vụ án nộp khắc phục hậu quả là hơn 2 tỷ đồng.
Theo cơ quan công tố, hành vi của các bị can rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến trật tự quản lý kinh tế của nhà nước trong lĩnh vực kinh doanh vàng.
Trong đó, Phụng và Phượng giữ vai trò chủ mưu, tổ chức chỉ đạo.
Điều hành hai đường dây buôn lậu vàng từ Campuchia qua cửa khẩu Tràng Riệc, tỉnh Tây Ninh.
đưa về tp hcm và các địa phương.
Có thể thấy, các đối tượng kiếm lời lớn từ tranh lệch giá vàng trong nước và thế giới.
Đặc biệt, có thời điểm tranh lệch lên đến gần 20 triệu đồng mỗi lượng.
Chính vì mức lợi nhuận siêu hấp dẫn.
Nhiều đối tượng đã dẫn dắt cả người nhà, người thân vào con đường lao lý.
Về thủ đoạn vận chuyển, một bị can trong đường dây buôn lậu vàng khai nhận.
Xe chở đá lạnh nhưng không phải để đá, trong một khoang bí mật trên chiếc xe chứa đầy vàng và đô la Mỹ.
Tại biên giới cửa khẩu Tràng Diệc ở Tây Ninh, đều đặn mỗi ngày.
Cứ khoảng 4 giờ sáng, các đối tượng vận chuyển vàng lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Đến 16 giờ chiều sẽ chuyển tiền đô la Mỹ từ Việt Nam ngược sang Campuchia.
Các cán bộ kiểm tra nhưng không thấy được vì đá đè lên trên.
Dùng biệt danh trong buôn lậu vàng.
Hai bà trùm Nguyễn Thị Minh Phụng, Nguyễn Thị Kim Phượng bị cáo buộc buôn lậu vàng từ Campuchia.
Tổng giá trị hơn 8.400 tỷ đồng.
Rồi đưa về Việt Nam bán cho các tiệm vàng.
Theo cáo trạng, liên quan đến nhóm Nguyễn Thị Minh Phụng.
Theo sổ sách ghi chép của Văn Chí Hùng, có 36 khách hàng mua vàng lậu.
Kết quả điều tra xác định được 10 khách hàng có những ký hiệu riêng.
Trong đó, khách hàng Nhung Điện Lực được xác định là Trần Thị Tuyết Nhung, mua 148 kg vàng.
thu lời khoảng 500 đồng một kg.
Khách hàng Minh Tiên được xác định là Lê Thị Ánh Minh, mua 72 kg vàng.
Còn lại các khách hàng có biệt danh Kim Mai Hậu.
Giang mua 143 kg.
A Đền mua 68 kg.
My Hồng mua 137 kg.
Chị Nụ mua 113 kg.
Sơn Phúc mua 49 kg.
Yên Bình, Trị Giòm mua 53 kg.
Theo cơ quan điều tra, các khách hàng này không biết là vàng lậu nên không có căn cứ xử lý hình sự.
Xong việc mua bán không có hóa đơn, chứng từ hợp lệ theo quy định.
Do đó, cần kiến nghị chánh thanh tra Ngân hàng Nhà nước.
Xử lý hành chính với Trần Thị Tuyết Nhung.
Lê Thị Ánh Minh.
Những người còn lại sẽ xem xét xử lý khi có căn cứ.
Đặc biệt liên quan đến vụ án.
Bị can Đặng Thị Thanh Hằng.
Chủ tiệm vàng Phúc Hằng có cơ sở ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Được xác định là một mắt xích của đường dây buôn lậu vàng khủng.
Tuy nhiên, người phụ nữ này đã xuất cảnh khỏi Việt Nam.
Theo cơ quan công tố.
Từ ngày 3 tháng 8 đến ngày 28 tháng 9 năm 2022.
Bị can Hằng đã mua của Phụng 294 kg vàng lậu.
Tổng giá trị gần 400 tỷ đồng.
Đối với 1.804 kg vàng lậu do Phụng bán lại cho các khách hàng.
Cơ quan điều tra xác định.
Qua sổ sách ghi chép, cho thấy số vàng này bị can đã bán lại cho các khách hàng.
Nhưng không xác định được lai lịch, địa chỉ.
Nên không có căn cứ xem xét, xử lý.
Liên quan đến nhóm Nguyễn Thị Minh Phượng.
Có khách hàng Khánh PT có mua vàng vài lần của bị can Huỳnh Minh Khánh.
Mỗi lần khoảng hơn 20 lượng, để chờ bán kiếm lời.
Song khách hàng này khai không biết là vàng lậu.
Khách hàng chị Châu mua 2 kg vàng phân kim.
Đã được cắt thành nhiều mảnh.
Mỗi mảnh từ 10 lượng đến khoảng 20 chỉ vàng.
Tiệm vàng Kim Hà có mua 4 kg vàng lậu.
Song những người này không biết đó là vàng lậu.
Do đó, cơ quan chức năng cho hay không đủ cơ sở xem xét trách nhiệm của họ.
Một chủ tiệm mua hơn 2.000 tỷ tiền hàng.
Huỳnh Minh Khánh, một chủ tiệm vàng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bị cáo buộc giao dịch tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Với hai bà trùm buôn lậu vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Theo cơ quan công tố, do có nhu cầu mua bán vàng thỏi, vàng miếng.
Nên một số chủ tiệm vàng đã liên hệ đặt mua của Nguyễn Thị Minh Phụng.
nhằm bán lại kiếm lời.
Họ gọi điện thoại trực tiếp để thống nhất giá cả, số lượng, thời gian giao.
Về thanh toán tiền mua bán vàng lậu.
Các bị can là khách hàng có thể đặt tiền trước.
Hoặc thanh toán ngay sau khi nhận vàng.
Trong 7 đến 10 ngày, các bên sẽ giao nhận vàng lậu cho nhau.
Bị can Huỳnh Minh Khánh, chủ tiệm vàng Khánh Kim Loan được xác định.
Cơ sở không được phép kinh doanh vàng miếng, vàng thỏi, vàng nguyên liệu.
Tuy nhiên, để có nguồn vàng thỏi 4 số 9 bán cho khách hàng với giá rẻ hơn trong nước.
Huỳnh Minh Khánh đã thỏa thuận mua vàng lậu của bà trùm Nguyễn Thị Minh Phụng.
Cơ quan chức năng làm rõ việc mua vàng lậu của Phụng.
Khánh nhận hàng và trả tiền cho Nguyễn Trần Châu Phát, nhân viên của bà trùm này.
Theo kết quả điều tra, từ ngày 3 tháng 8 năm 2022 đến ngày 28.
9 năm 2022, Khánh đã mua của Phụng 560 kg vàng lậu.
Có trị giá hơn 761 tỷ đồng.
từ ngày mười năm bảy hai nghìn hai mươi hai đến ngày hai mươi bảy chín hai nghìn hai mươi hai
hai mươi hai đến ngày 27 tháng 9 năm 2022, Khánh mua của bị can Nguyễn Thị Thúy Hằng 1.100 kg vàng thỏi trị giá hơn.
1.289 tỷ đồng.
Tổng cộng, bị can Khánh buôn lậu 1.661 kg vàng.
Có giá trị hơn 2 tỷ đồng và hưởng lợi hơn 1,5 tỷ đồng.
Bị can thừa nhận hành vi và tự nguyện khắc phục 100 triệu đồng.
Bị can thứ hai là Nguyễn Thị Minh.
Chủ tiệm vàng Kim Hiền Bình Minh quen với Phụng.
Và biết bà trùm này có nguồn vàng loại 4 số.
Chín, giá rẻ được nhập lậu từ Campuchia.
Minh và Phụng thống nhất hai bên mua bán.
Do tuổi đã lớn, bà Minh không biết gì về công nghệ thông tin.
Nên giao cho cháu trao đổi với Phụng.
Đến ngày theo thỏa thuận, Phụng cho nhân viên mang vàng thỏi nhập lậu đến cửa hàng của bà Minh.
Bà Minh còn đặt mua vàng của Đặng Thị Thanh Hằng.
Cũng là bị can trong vụ án, chủ tiệm vàng Phúc Hằng.
Theo cơ quan công tố, trong vụ án.
Minh đã buôn lậu 318 kg vàng, tổng giá trị hơn 436 tỷ đồng.
Chuyển 294 kg vàng lậu qua máy bay.
Đặng Thị Thanh Hằng yêu cầu bà trùm buôn lậu vàng.
Xóa hết chữ nước ngoài, thông tin trên thỏi vàng.
Rồi chỉ đạo người thân, nhân viên.
Nhờ tiếp viên hàng không vận chuyển từ tp hcm ra Hà Nội.
Trong số 24 bị can, Đặng Thị Thanh Hằng.
Chủ tiệm vàng Phúc Hằng có cơ sở ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Được xác định là một mắt xích của đường dây.
Lậu vàng khủng.
Mặc dù bị can Hằng đã xuất cảnh từ ngày 26 tháng 9 năm 2022.
Và bị truy nã sau đó.
Cơ quan điều tra đã tách vụ án hình sự.
để tiếp tục xử lý khi bắt được.
Song hành vi của bà chủ tiệm vàng này vẫn được làm rõ.
Theo hồ sơ, tiệm vàng Phúc Hằng không được phép.
Kinh doanh vàng miếng, vàng thỏi, vàng nguyên liệu.
Song bị can Hằng đã giao dịch.
Đặt mua vàng thỏi nhập lậu của Phụng để bán lại kiếm lời.
Để che giấu vàng lậu.
Bị can Hằng yêu cầu Phụng xóa hết chữ nước ngoài.
Thông tin trên thỏi vàng trước khi giao hàng cho nhân viên của bà ta.
Đồng thời việc giao nhận không có ký nhận gì.
Nguyễn Duy Đức, nhân viên tiệm vàng.
Được Hằng chỉ đạo chỉ nhận vàng đã xóa chữ.
Sau khi thỏa thuận với Phụng.
Hằng giao cho Đặng Nam Trung, em trai ruột.
và Trịnh Việt Châu, con rể cũ.
Hoặc thông qua một số nhân viên hàng không.
Để gửi tiền vào tp hcm cho Đức.
Rồi đưa cho Phụng để mua vàng lậu.
Nhận vàng lậu xong.
Đức giao cho Đặng Nam Trung hoặc Trịnh Việt Châu.
Hoặc gửi tiếp viên hàng không vận chuyển.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Theo cơ quan công tố.
Từ ngày 3 tháng 8 đến ngày 28 tháng 9 năm 2022.
Bị can Hằng đã mua của Phụng 294 kg vàng lậu.
Tổng trị giá gần 400 tỷ đồng.
Đức thừa nhận hành vi bị cáo buộc và cho hay.
Do bà chủ tiệm vàng Phúc Hằng chỉ đạo.
Đức khai, hàng ngày bị can Hằng gọi điện.
Hoặc nhắn tin riêng.
Tin trên nhóm Telegram Quỹ Sài Gòn.
Về số tiền ngoại tệ được chuyển từ Hà Nội.
Vào tp hcm để mua vàng lậu từ Phụng.
Tiền, ngoại tệ được đóng gói.
Thành các bọc ni lông đen kín.
Được Trung hoặc Châu đi máy bay.
Từ Hà Nội vào tp hcm giao cho Đức.
Trường hợp họ không vào được.
Ngoại tệ sẽ được gửi cho tiếp viên mang hộ.
Buổi chiều tối hàng ngày.
Đức nhận vàng lậu từ nhân viên của Phụng.
Theo chỉ đạo trước của Hằng.
Đức chỉ nhận vàng thỏi đã được xóa chữ.
Việc giao nhận tiền vàng hàng ngày.
Được ghi chép đầy đủ vào sổ tay theo dõi cuối ngày.
Anh ta còn chụp lại ghi chép.
Rồi gửi lên nhóm Telegram Quỹ Sài Gòn.
Để báo cáo cho Hằng.
Cơ quan điều tra cũng làm rõ.
Vai trò của bị can Trung trong vụ án.
Theo đó, hồ sơ thể hiện Trung mang tiền.
ngoại tệ hoặc gửi qua tiếp viên.
Từ Hà Nội vào tp hcm giao cho Đức.
Bị can cũng là người mang vàng lậu.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Khi làm thủ tục lên máy bay.
Trung đi qua cửa vip kiểm soát an ninh.
Sân bay Tân Sơn Nhất và có quen biết.
Với nhiều nhân viên an ninh tại đây.
Khi mang vàng ra Hà Nội.
Trung đều nhờ làm thủ tục lên máy bay trước.
Trường hợp Trung không trực tiếp.
Mang vàng ra mà giao cho Châu.
Hoặc gửi tiếp viên. Chúng cũng đều nhờ.
Nhân viên an ninh trực để các cá nhân này.
Mang vàng qua cửa an ninh.
Trung không thừa nhận việc có nhận vàng từ Đức.
Để mang ra Hà Nội cho chị gái mình.
Song cơ quan điều tra căn cứ vào lời khai của Đức.
Trích xuất camera an ninh sân bay Nội Bài.
Và Tân Sơn Nhất, xác định bị can Trung.
Nhận 15 kg vàng lậu từ Đức.
Rồi mang từ tp hcm ra Hà Nội.
hôm hai mươi tám tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
2022.
Góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Hồng Thái.
Giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn.
Quốc tế Hồng Thái và đồng nghiệp.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Theo quy định, người nào buôn bán qua biên giới.
Trái pháp luật hàng hóa, tiền tệ, ngoại tệ.
Kim khí quý trị giá từ.
100 triệu đồng trở lên hoặc dưới 100 triệu đồng.
Nhưng đã bị phạt hành chính.
Đã bị kết án về một trong số các tội danh.
Được liệt kê tại điều luật này.
Về kinh tế mà còn vi phạm.
Sẽ bị xử lý hình sự theo điều 189.
một trăm tám mươi tám bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Về tội buôn lậu.
Với tội danh này, các đối tượng sẽ phải.
Đối mặt với khung hình phạt cao nhất của tội danh.
Là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Bên cạnh đó.
Các đối tượng còn có thể bị phạt tiền.
Và bị tịch thu tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong những chương trình sau.